Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa quyết định đưa vụ án liên quan đến ông Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái ra xét xử vào ngày 23 tháng 4.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ông Trần Quý Thanh, sinh năm 1953, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Bà Trần Uyên Phương, sinh năm 1981, nguyên phó giám đốc.
Và bà Trần Ngọc Bích, sinh năm 1984, nguyên phó giám đốc.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sẽ được diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4, dự kiến kéo dài đến ngày 25 tháng 4.
Vụ án có 4 bị hại, gồm bà Đặng Thị Kim Oanh và các ông Nguyễn Văn Trung, Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông.
Ngoài ra, tòa án còn triệu tập 35 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến phiên xử.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất 3% một tháng, với điều kiện yêu cầu chủ tài sản dự án.
Phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản dự án, bên đi vay, thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận bán lại.
Thì các bị cáo đã lấy các lý do vi phạm các điều khoản trong hợp đồng để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị cáo được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.